hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
300 đồng một lít. Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ đây là mức giảm kịch khung mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội có thẩm quyền quyết định theo sự ủy quyền của Quốc hội.
Cùng với mức giảm kịch khung biểu thuế thuộc thẩm quyền quyết định của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ yêu cầu chính phủ khẩn trương nghiên cứu các vấn đề liên quan đến thuế giá trị gia tăng.
Thuế tiêu thụ đặc biệt đối với mặt hàng xăng dầu để báo cáo Quốc hội xem xét có biện pháp phù hợp.
chủ tịch quốc hội vương đình huệ nhớ đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Vốn còn nhiều hạn chế, lực lượng công an cơ sở tiếp tục vận động, tuyên truyền, hướng dẫn niêm yết công khai thủ tục hành chính bằng từng trường hợp cụ thể, lợi ích cụ thể để thuyết phục người dân. Mục tiêu của chúng ta là chuyển đổi số quốc gia, thực hiện trên môi trường mạng, do vậy là phải tuyên truyền với công dân. Thì lúc đầu công dân là cũng chưa biết thao tác, đặc biệt là đối với những người lớn tuổi. Đấy, các bác không sử dụng điện thoại thông minh. Nhưng sau khi mà đã được tuyên truyền rồi, đã được hướng dẫn rồi thì cái đó thì bắt đầu báo cáo chí là như ở Đông Hưng chúng tôi là cơ bản là ngày nào cũng giải quyết hồ sơ liên lưu cư trú là gần như 100%. Tôi cũng rất mong muốn Bộ Công an sẽ tiếp tục triển khai và sâu rộng hơn nữa về dịch vụ công đến người dân để người dân được đáp ứng được những cái nhu cầu của mình tốt hơn. Thay đổi thói quen của người dân, khuyến khích sử dụng dịch vụ công trực tuyến trong giải quyết thủ tục hành chính không phải là công việc dễ dàng.
Nhưng với vai trò nòng cốt và những việc làm cụ thể, kịp thời lắng nghe, giải quyết thấu đáo những yêu cầu vướng mắc, lực lượng công an cơ sở tiếp tục đưa dịch vụ công trực tuyến đến gần hơn với người dân.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn nghi lễ quân đội thuộc Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức tổng duyệt chương trình.
Gia Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng năm 2022. Là một trong hai đoàn nhạc của nước chủ nhà tham gia nhạc hội lần này, ngay sau khi nhận được công văn đề nghị của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị của Bộ Công an và sự nhất trí của Bộ Quốc phòng, đoàn nghi lễ quân đội đã cử lực lượng để tham gia với hai nội dung gồm phần hòa nhạc và diễu hành. Với 120 nhạc công, đoàn nghi lễ quân đội đã lên kịch bản và tổ chức luyện tập khoảng 2 tháng nay với 20 tác phẩm.
Tham gia cả chương trình diễu hành và hòa nhạc, trong đó cơ bản là các bài hành tiến, ca ngợi quân đội và những bài hành khúc, khắc họa hình ảnh bộ đội Cụ Hồ, ca ngợi người chiến sĩ công an. Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 sẽ diễn ra vào ngày 9 và ngày 10 tháng 7 tại khu vực phố đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cho Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN sẽ diễn ra trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 7, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã xây dựng và triển khai nhiều phương án với phương châm giữ vững an ninh trật tự từ sớm.
Từ xa, không để xảy ra các tình huống bị động bất ngờ. Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.

Trình thành công tốt đẹp thì lực lượng công an quận Hoàn Kiếm cũng đã xây dựng phương án và tổ chức phân luồng giao thông từ xa, làm sao để xây dựng một cái hình ảnh đẹp nhất của Việt Nam. Tại khu vực diễn ra nhạc hội, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng đã bố trí phương tiện và nhân lực. Mọi trang thiết bị đều được kiểm tra thường xuyên như thế này.
Tại trung tâm chỉ huy, mọi cuộc gọi về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng sẽ được xử lý kịp thời. 100% quân số trực đảm bảo sẵn sàng xử lý bất kỳ tình huống nào có thể xảy ra.

Quản lý chính về phòng cháy cháy, rồi đặc biệt là chỉ đạo các trưởng công an các phường.
Để chúng tôi đã xây dựng những phương án tình huống rất là cụ thể.
Và có những cái bố trí các cái chốt để làm sao mà trong quá trình mà tổ chức diễn ra đại nhạc hội.
Là tất cả các hoạt động của nhân dân là vẫn hoạt động bình thường trên tuyến phố đi bộ.
Nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2022 diễn ra vào ngày 9 và mùng 10 tháng 7.
Tại quảng trường Lý Thái Tổ và trên phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Để phục vụ nhạc hội diễn ra an toàn tuyệt đối.
Công an quận Hoàn Kiếm nói riêng, Công an Hà Nội nói chung.
Đã bám sát với quá trình chuẩn bị tổ chức, đảm bảo nhạc hội diễn ra an toàn, thuận lợi.